Như tin đã đưa, một vụ nổ lớn xảy ra vào chiều tối qua tại ngõ Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội đã có ít nhất một người chết.
Ba người bị thương được đưa đi cấp cứu. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt.
Tại hiện trường để kịp thời chuyển tới quý vị và các bạn những ghi nhận đầu tiên về vụ việc nghiêm trọng này.
Hơn nửa ngày trôi qua kể từ khi sự việc xảy ra, những người dân sống trong khu vực ngõ Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhắc đến tiếng nổ lớn vào chiều tối ngày hôm qua.
9 giờ tối qua, một tiếng nổ lớn phát ra từ ngôi nhà của ông Trường, 43 tuổi, trú tại ngách 46 ngõ Thông Phong.
Vụ nổ làm rung chuyển cả khu vực, cửa xếp của ngôi nhà bị bật tung, biến dạng.
Nhiều mảng tường bị phá hủy, các mảnh vỡ đồ đạc bắn ra xung.